hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi

cảm ơn các bạn đã theo dõi

khi người lao động muốn ra khỏi công ty về nơi ở thì phải có kết quả test nhanh âm tính
Động muốn ra khỏi công ty về nơi ở thì phải có kết quả test nhanh âm tính. Đối với người dân, khi ra đường phải được tiêm hai mũi vaccine hoặc ít nhất là một mũi sau 14 ngày.
Người mắc covid mười chín xuất viện và đã hoàn thành cách ly tại nhà sau mười bốn ngày.
Người dân được ra đường để mua thực phẩm, hàng hóa thiết yếu, khám chữa bệnh, thực hiện các hoạt động được chính quyền địa phương cho phép.
Như vận chuyển hàng hóa thiết yếu, giao hàng, thực hiện nhiệm vụ của điện lực, viễn thông, năng lượng, vệ sinh.
Tham gia sản xuất.
Người dân được lưu thông trong phạm vi một vùng xanh, vàng, cam hoặc đỏ và từ vùng nguy cơ thấp vào vùng nguy cơ cao hơn.
Nhưng phải thực hiện 5K, có giấy tờ chứng minh mục đích lưu thông, giấy xác nhận tiêm ngừa vaccine hoặc giấy xuất viện.
Người dân di chuyển từ vùng nguy cơ cao đến vùng nguy cơ thấp hơn, ngoài giấy tờ theo quy định khi ra đường.
Phải có thêm giấy test nhanh covid mười chín âm tính trong vòng 3 ngày.
Người chưa tiêm vaccine đang trong thời gian điều trị cách ly.
Và những người trên 65 tuổi, người dưới 12 tuổi, béo phì, có bệnh nền, chỉ được ra đường trong tình trạng khẩn cấp, cấp cứu, chuyển viện, thiên tai, thảm họa.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại